Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay các tỉnh miền Bắc không nơi nào có mưa.
Nền nhiệt toàn vùng đều cao trên 20 độ, trời chỉ còn se se lạnh về đêm muộn và sáng sớm.
Sang ngày mai, Bắc Bộ có nắng từ sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phía Đông.
Sẽ tăng cao lên mức từ 27 đến 30 độ, ở Tây Bắc Bộ nhiệt độ là từ 29 đến 32 độ.
Tuy nhiên, từ tối và đêm mai, một đợt không khí lạnh mới lại tràn xuống, với cường độ được đánh giá là khá mạnh.
Vì thế nó sẽ gây mưa rào và rông trên diện rộng.
Từ ngày 12 tháng 4 trở đi, Bắc Bộ sẽ bước vào một giai đoạn rét ngắn khoảng từ 2 đến 3 ngày.
Ngày nghỉ cuối tuần ở miền Trung cũng duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận đều không mưa, có nắng mạnh từ sớm.
Nhiệt cao từ 33 đến 35 độ trên hầu khắp các tỉnh Trung Bộ.
Trong đó các huyện vùng núi phía Tây dọc từ Hà Tĩnh trở vào đến Phú Yên chịu ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn yếu.
Do vùng áp thấp phía Tây tạo ra nên sẽ xảy ra nắng nóng cục bộ bởi mức nhiệt cao là từ 35 cho đến 37 độ.
Ở phía Nam, trong chiều và tối nay, mưa rông vẫn tiếp tục lặp lại.
Nhưng sang đến ngày mai, trên cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều sẽ trở lại với tiết trời không mưa.
Nắng mạnh từ sớm. Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ trở lại ngưỡng nóng từ 34 cho đến 36 độ.
Còn ở khu vực miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến ở mức từ 36 đến 37 độ.
Còn ở khu vực miền Tây, nhiệt độ cũng cao từ 34 cho đến 35 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 26 cho đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 3.
Nhiệt độ từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.